Tại nhà Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã tổ chức hội nghị chuyên đề về công tác xây dựng pháp luật năm 2015.
Nhằm bảo đảm các dự án luật đã đưa vào chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2018, 2019 đúng tiến độ và chất lượng đã đề ra.
Tham dự và điều hành hội nghị có đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, đồng chí Uông Chu Lưu, Phùng Quốc Hiển.
Phó Chủ tịch Quốc hội, lãnh đạo các bộ ngành trung ương, thường trực các ủy ban của Quốc hội.
Thảo luận tại hội nghị, nhiều đại biểu cho rằng bên cạnh những kết quả đạt được thì công tác xây dựng luật pháp lệnh đang đứng trước thách thức.
Đó là giai đoạn từ nay đến năm 2020, còn 43 luật pháp lệnh cần được sửa đổi, bổ sung hoặc ban hành mới.
Từ thực tế này, các đại biểu đề nghị Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ tiếp tục chỉ đạo đôn đốc các bộ.
Bảo đảm chất lượng, đẩy nhanh tiến độ soạn thảo, trình ban hành văn bản, khắc phục tình trạng xin rút, xin lùi thời hạn trình các dự án luật pháp lệnh.
Ngoài ra, Hội đồng dân tộc và các ủy ban của Quốc hội tiếp tục phát huy vai trò, nâng cao chất lượng thẩm tra.
Đồng thời tăng cường công tác phối hợp trong suốt quá trình xây dựng pháp luật.
Một số ý kiến cho rằng trước khi xây dựng các luật pháp lệnh thì cần phải lấy ý kiến rộng rãi từ các đối tượng chịu sự tác động.
Bên cạnh đó cần chú trọng công tác thông tin tuyên truyền đến người dân để người dân có thể hiểu cốt lõi nội dung của các luật.
Từ đó tạo ra sự đồng thuận trong xã hội.